Bên cạnh các vấn đề lớn về kinh tế, xã hội, tại phiên thảo luận ngày hôm nay.
Nhiều đại biểu cũng bày tỏ băn khoăn về sự xuống cấp của đạo đức xã hội.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cũng giải trình.
Các vấn đề đại biểu nêu, đặc biệt về vấn đề phát triển văn hóa.
Băn khoăn về sự xuống cấp của đạo đức xã hội ngày càng gia tăng.
Đại biểu Lê Thị Nguyệt cho rằng một khía cạnh có tác động và ảnh hưởng rất lớn.
Đến các lĩnh vực của đời sống chính trị xã hội quốc gia.
Nhưng trong báo cáo kinh tế xã hội và phương hướng của chính phủ, bộ ngành, chính quyền địa phương.
Thường rất ít hoặc mờ nhạt không có thông tin, đó là gia đình.
Trong khi gia đình là tế bào của xã hội, là tổ ấm nuôi dưỡng nhân cách, phẩm chất, trí tuệ.
nguồn nhân lực của quốc gia, xây dựng nhân cách con người.
Theo chia sẻ năm 2015 ở tại trường giáo dưỡng số 2 của Bộ Công an có tới 60 đến 70% trẻ em vi phạm pháp luật.
Do gia đình không giáo dục nghiêm khắc.
Tại trại giam Thanh Xuân, Bộ Công an có 57% phạm nhân là thanh thiếu niên hay bị bố mẹ mắng chửi.
Có người thân nghiện hút cờ bạc.
Bạo lực gia đình có ảnh hưởng sâu sắc đến sự bền vững của gia đình và làm suy yếu khả năng tăng cường.
Rào chắn các vấn đề xã hội không lành mạnh nảy sinh từ trong gia đình.
Điển hình là vụ án xảy ra ngày 1 tháng 9 năm 2019 tại xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Anh trai đã truy sát gia đình em trai làm 4 người chết và một người bị thương nặng.
Trong khi đó, theo đại biểu Lý Thiết Hạnh, vì sao chúng ta đều khẳng định rõ vai trò, vị trí.
Tầm quan trọng đặc biệt của văn hóa nhưng lại chưa có chương trình, đề án mục tiêu cho phát triển văn hóa.
Tương xứng với mục tiêu phát triển kinh tế.
Tôi kiến nghị Chính phủ nghiên cứu xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa để thực hiện.
Trong giai đoạn tới như là các cái chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Về cái giải pháp cụ thể trước mắt thì tôi đề nghị cần kiên quyết xử lý nghiêm, kịp thời những cái vụ việc vi phạm pháp luật.
Đã được phát hiện, đặc biệt là những cái vụ việc mà trong đó có liên quan đến cái biểu hiện của sự xuống cấp đạo đức xã hội.
Hiện nay để răn đe, để làm gương.
Giải trình các vấn đề đại biểu nêu, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cho rằng.
Những thành tựu trong lĩnh vực văn hóa còn chưa tương xứng, chưa đủ tầm mức để tác động có hiệu quả.
Đến việc xây dựng con người và môi trường văn hóa lành mạnh.
Vì vậy, để văn hóa thực sự hướng tới sự phát triển bền vững cho đất nước.
Bộ trưởng đã đề xuất 7 nhóm nhiệm vụ và giải pháp cần thực hiện trong thời gian tới. Là nâng cao nhận thức của toàn xã hội về vị trí.
Vai trò của văn hóa. Xây dựng và phát triển văn hóa là sự nghiệp của toàn dân do Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân là chủ thể sáng tạo, đội ngũ trí thức giữ vai trò quan trọng. Xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh, tạo điều kiện để phát triển văn hóa con người Việt Nam. Môi trường văn hóa lành mạnh ở gia đình, nhà trường và xã hội sẽ là nơi hình thành, nuôi dưỡng, vun đắp nhân cách văn hóa và giáo dục lối sống cho con người để cái tốt, cái thiện được bảo vệ nhân lên, cái xấu, cái ác bị lên án bài trừ. Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện cũng nhấn mạnh phải tăng cường đầu tư xứng đáng cho văn hóa.
Tương xứng với vai trò của văn hóa, đặc biệt là nguồn nhân lực.
Đồng thời tăng cường hội nhập quốc tế về văn hóa, tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại.
Bên cạnh đó đẩy mạnh giới thiệu, quảng bá văn hóa Việt Nam tới bạn bè thế giới.